Thưa quý vị, cùng với nhiều hoạt động xã hội bảo vệ môi trường đang được triển khai.
Đổi giấy lấy cây là dự án vì môi trường do nhóm Sống Xanh Green Life tổ chức hàng tháng.
Với việc làm này, các bạn trẻ mong muốn lan tỏa lối sống xanh.
Nâng cao ý thức bảo vệ môi trường tới cộng đồng.
Sống xanh là một dự án về môi trường do các bạn học sinh, sinh viên đang sinh sống.
Học tập trên địa bàn Hà Nội xây dựng từ năm 2000.
Với thông điệp bớt một cọng rác, thêm một mầm xanh.
Sống xanh đã góp phần làm thay đổi thói quen.
Nhận thức của mọi người về các vấn đề liên quan đến bảo vệ môi trường.
Không chỉ vậy, chương trình còn giúp chúng ta có thêm những thói quen tốt.
Những lối sống tích cực, từ đó hướng đến một môi trường.
Một đất nước ngày càng xanh, sạch đẹp hơn.
Theo đó, hàng tháng, Sống Xanh sẽ tổ chức đổi giấy.
Các loại rác tái chế để lấy cây.
Hoặc một số sản phẩm xanh tại các địa điểm khác nhau trên khắp địa bàn Hà Nội. Cái hoạt động của mình, chúng mình rất là ý nghĩa bởi vì phần nào đấy đã ảnh hưởng đến rất là.
Thế hệ trẻ, các bạn sinh viên, học sinh rất là nhỏ, các em ý thức được là mình sẽ cần phải bảo vệ môi trường, cũng như là từ những cái việc các bạn ấy sử dụng ống hút, vỏ hộp sữa, các bạn ấy rửa sạch và làm khô từng vỏ hộp một và mang đến sự kiện chúng mình, thì chúng mình đã cảm nhận được cái điều chúng mình đang làm ấy rất là ý nghĩa và chúng mình thấy thật sự là đang cùng nhau đồng hành để bảo vệ môi trường. Trong chương trình đổi rác lấy cây vừa qua đã thu hút rất đông người tham gia.
Nhất là các bạn trẻ mang giấy, rác nhựa, ni lông, pin để đổi lấy cây xanh.
Ngoài ra, trong sự kiện, nhóm cũng bán cây, các sản phẩm xanh, túi giấy, xà bông tự làm để gây quỹ duy trì dự án.
Việc làm nhỏ, ý nghĩa lớn, dự án đổi giấy lấy cây đã truyền cảm hứng về bảo vệ môi trường.
Đến nhiều bạn trẻ.
mọi người có được đem niềm yêu thích cây xanh đối với mọi người

Sau nhiều thành công của các sự kiện.
Sống xanh đã và đang dần dần tạo được tiếng vang từ những hoạt động ý nghĩa này.
Tuy nhiên, đôi lúc nhóm cũng gặp phải một số khó khăn về nhân sự.
Khi phần lớn các thành viên đều là sinh viên.
Là sinh viên thì có rất rất là nhiều những cái khó khăn.
Như về nhân sự cũng như là về tài chính có thể duy trì được các hoạt động dự án.
Mà đồng thời bây giờ chúng mình cũng có một cái trụ sở ở Green Life cũng.
Hàng tháng cũng sẽ phải trả những chi phí đó.
Thì một phần là về nhân sự cũng như là về tài chính của chúng mình.
Đang gặp khá là nhiều khó khăn bởi vì chúng mình đều xuất phát từ sinh viên.
Và cũng rất là may mắn thì được mọi người rất là ủng hộ.
Và duy trì dự án cho đến ngày hôm nay.
Khó khăn không làm nhóm nản chí.
Mà các thành viên của Sống Xanh.
Anh còn coi đó là động lực để tiếp thêm sức mạnh.
Để tiếp tục thực hiện các dự án trong tương lai.
Trong thời gian tới, nhóm có kế hoạch tích hợp ứng dụng di động trong việc thu gom rác.
Bằng cách kết nối người có rác với những người thu gom ve chai.
Xây dựng 4 điểm thu gom tại 4 quận và xây dựng sống xanh Green Life.
Trở thành tổ chức trong lĩnh vực truyền thông, bảo vệ môi.